Ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội, Hiệp hội Năng lượng Việt Nam đã phối hợp với Tập đoàn Điện lực Kyushu của Nhật Bản.
Và Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN tổ chức hội thảo Công nghệ Nhật Bản trong vận hành hồ chứa và kiểm soát lũ.
Tại hội thảo, phía Nhật Bản đã giới thiệu với phía Việt Nam giải pháp kỹ thuật mới, hiện đại trong vận hành hồ chứa hiệu quả và an toàn.
Bằng chương trình điều khiển dòng chảy HNT với chức năng hiển thị và tính toán dòng chảy theo thời gian thực.
Mô phỏng vận hành nhà máy, mô phỏng lũ, tính toán lưu lượng tích nước, lưu lượng xả.
Chương trình này được nhiều chuyên gia đánh giá là có thể giúp Việt Nam vận hành các hồ chứa với chi phí thấp hơn.
Tăng thu nhập bán điện do quá trình vận hành hiệu quả và đặc biệt có thể kiểm soát xả lũ an toàn.
chương trình này được nhiều chuyên gia đánh giá là có thể giúp việt nam vận hành các hồ chứa với chi phí thấp hơn

Theo dõi bão nhiệt đới. Điều này giải quyết vấn đề khó khăn tại Việt Nam khi tại đây không có thông tin thời tiết theo thời gian thực, phục vụ vận hành cho.